Lực lượng công an xã Cư Bông, huyện Ea Ca, tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện một vụ khai thác.
Vận chuyển lâm sản trái phép với khối lượng trên 10 mét khối.
Qua công tác tuần tra, lực lượng công an xã đã phát hiện nhiều hoạt động vi phạm lâm luật.
Tại các lâm phần do công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm trường Eakra quản lý.
Công an xã Cư Bông đã báo cáo vụ việc lên Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Ea Kra.
Nhận chỉ đạo và nhanh chóng tiếp cận hiện trường, đã thu được hai xe máy cày độ chế.
Cùng 11,7 mét khối gỗ thuộc nhóm 5 và 6.
Hiện toàn bộ số gỗ và phương tiện tăng vật đã được công an xã Cư Bông đưa về trụ sở.
Để chuyển hạt kiểm lâm huyện Eakra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó, công an xã đã báo cho hạt kiểm lâm và lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên lâm trường Ea Kra để nhờ phối hợp.
Tuy nhiên, hai đơn vị này đã không có động thái gì.